Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau chuỗi ngày nhiều mây, nắng yếu, trong ngày hôm nay ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có nắng nóng cục bộ.
Còn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ thì tiếp tục xuất hiện nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, nền nhiệt trong ngày hôm nay ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng dần.
Và cao nhất trong ngày hôm nay sẽ đạt ngưỡng từ 33 đến 35 độ, trời nắng nóng cục bộ và oi bức trên diện rộng về trưa và chiều.
Đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ trong ngày hôm nay trời nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao nhất trong ngày từ 35 đến 38 độ.
Riêng khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và cả Hòa Bình tiếp tục xảy ra nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao 37 ba mươi chín độ, có nơi trên 39 độ.
Với miền Trung trong ngày hôm nay cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh và vùng áp thấp mở rộng hơn về phía đông.
Hiệu ứng gió phơn mà nó tạo ra cũng mạnh hơn, khiến cường độ nóng ở miền Trung gia tăng đáng kể.
Ở Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, nóng xuất hiện ở khu vực vùng núi phía Tây.
Còn vùng từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng với ngưỡng nhiệt cao từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Vùng từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trời không mưa, nắng ráo, nhiệt độ cao, dao động từ 33 đến 35 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn đón ngày mới với thời tiết nắng sớm, thậm chí đã có cảm giác nắng gắt.
Vì thế nền nhiệt ngày hôm nay trên cả hai khu vực vẫn chưa có dấu hiệu được cải thiện.
Ngưỡng nhiệt ở Tây Nguyên tiếp tục cao từ 35 đến 37 độ, còn ở Nam Bộ là từ 35 đến 38 độ.
Trời nắng nóng diện rộng, trong đó ở miền Đông Nam Bộ xảy ra nắng nóng gay gắt.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển của nước ta đều có được tình trạng thời tiết tốt.
Trời nắng, ít mưa, gió nhẹ, thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.